Sau một thời gian triển khai, cách tính lương theo mô hình công vụ chức nghiệp đã bộc lộ nhiều bất cập.
Đặc biệt dẫn đến tình trạng cao bằng, tư duy sống lâu lên lão làng đã làm hạn chế khả năng.
Động lực phát triển của cán bộ công chức.
Thực tế này đòi hỏi phải cải cách chính sách tiền lương theo hướng phản ánh đúng giá trị lao động.
Được sắp xếp làm tại bộ phận một cửa của xã, nhưng công việc của chị Minh Hà không chỉ là tiếp nhận hồ sơ.
Mà còn phải đảm nhận vai trò đầu mối của nhiều vị trí khác.
Giải đáp thắc mắc, hỗ trợ công dân làm thủ tục, kiểm soát thủ tục hành chính, thư ký ISO cấp xã.
Soạn thảo văn bản tham mưu cho lãnh đạo xã, cùng lúc làm nhiều công việc.
Nhưng mức lương mà chị được hưởng chỉ cho một vị trí.
Lương bậc 1 và mức hệ số 2,34 so với cái đầu khối lượng công việc thì tôi cảm thấy là nó không đủ so với cái công sức mà mình bỏ ra.
Cũng như là cái đầu việc mà mình tiếp nhận.
Sự bất cập của cách tính lương hiện hành càng bộc lộ rõ.
Khi áp dụng đối với một số nghề đặc thù.
Theo quy định, từ 2 đến 3 năm, người lao động được tăng lương một lần.
Nhưng với diễn viên siếc, tuổi nghề thường ngắn.
Khi còn trẻ là thời điểm họ cống hiến nhiều nhất, xong lại phải chờ chu kỳ tăng lương.
Không thay đổi và cải thiện thì tôi cũng nghĩ là khó có thể mọi người có thể yêu nghề.
Vì họ có thể yêu đến mức độ nào đi chăng nữa thì cũng có đến lúc họ phải dừng lại cái yêu đấy và họ phải đi tìm con đường của họ.
Hy vọng là sau cái lần mà chúng ta mô tả xong vị trí việc làm, tinh gọn được bộ máy thì nó cũng sẽ có được một cái sự chuyển biến.
Để mà sao những người làm việc tốt ấy, thì họ sẽ được hưởng những cái ưu đãi, những cái chế độ nó xứng với những cái công sức người ta bỏ ra.
Mô hình công vụ chức nghiệp chủ yếu dựa trên thâm niên, bằng cấp để tính lương.
Còn mô hình công vụ việc làm lại dựa trên vị trí đảm nhiệm và hiệu quả công việc.
Cách tính này sẽ phản ánh đúng giá trị lao động, đồng thời khắc phục bất cập ngay từ khâu.
Tuyển dụng, tạo sự cạnh tranh công khai, đây cũng chính là một trong những mục tiêu mà chính phủ đang hướng đến.
Cải cách tiền lương lần này thì chúng tôi đưa ra cái quan điểm.
Khu vực công thì cán bộ công chức vừa viên chức và lực lượng vũ trang thì hưởng lương do cái chế độ.
Do hệ thống bảng lương của nhà nước quy định theo vị trí việc làm, chức danh và chức vụ lãnh đạo.
Tiết kiệm được ngân sách nhà nước trong vấn đề về nuôi cái đội ngũ của mình.
Điều này nó sẽ giúp cho cân bằng ngân sách.
Đồng thời là.
Giảm bớt thâm hụt và sử dụng ngân sách cho các hoạt động đầu tư nhiều hơn.
Thay vì để tiêu dùng hoặc là trả lương thường xuyên như hiện nay.
Mục tiêu chương trình hành động của chính phủ thực hiện nghị quyết về cải cách chính sách tiền lương.
Phần đầu đến năm 2021 sẽ thực hiện áp dụng chế độ tiền lương mới.
Theo vị trí việc làm, chức danh và chức vụ lãnh đạo trong toàn bộ hệ thống chính trị.
Trả lương theo vị trí việc làm được kỳ vọng là bước đột phá, đảm bảo sự công bằng.
Tạo động lực phát triển cho cán bộ công chức, góp phần đảm bảo nền công vụ hoạt động hiệu lực, hiệu quả.